Vừa qua, sự việc Bệnh viện Đa khoa Ba Vì trao nhầm con cho hai gia đình đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Sự việc này đã làm ảnh hưởng đến tâm lý của nhiều gia đình sắp đón thêm thành viên mới.
Thực tế, quy trình giao nhận con sau sinh tại nhiều bệnh viện được thực hiện rất chặt chẽ để tránh tối đa những sự việc hy hữu như trên.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Đây là một ca sinh thường tại khoa đẻ dịch vụ D3 của Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Sản phụ Nguyễn Thanh Thủy ngay từ trước khi sinh đã được các bác sĩ, y tá và hộ sinh giải thích cặn kẽ về quy trình giao nhận con.
Chị và con sẽ nhận được một bộ vòng như thế này. Vòng tay cho mẹ và vòng chân cho bé có mã số giống nhau.
Ngay khi vừa ra đời, bé sẽ được đeo chiếc vòng và mẹ sẽ xác nhận một lần nữa.
Mọi công đoạn đều được kiểm tra và xác nhận nhiều lần.
Tôi thấy là các quy trình nó đã theo một cái quy trình rất là chặt chẽ.
Ngay từ đầu đã cho người nhà xem là xác nhận được cái địa chỉ này và số nhà.
Và sợ của cái bản thân cái người đi sinh.
Và sau mà khi mà sinh ra thì là được xem và được nắm được các cái quy trình là phải đeo số mà nhìn rất rõ các con số mẹ, số con.
Thì tôi nghĩ đây là một quy trình khép kín mà rất là chuẩn.
Cho nên là cái việc mà hí hữu là nhập một con rất khó.
Và tôi rất là ủng hộ cái bệnh viện và đã làm một cái chương trình coi như là rất là hay mà chúng tôi rất là yên tâm.
Được biết, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội trung bình mỗi năm chào đón tới 40 em bé chào đời.
Nhưng với việc áp dụng những quy trình chặt chẽ nên từ trước đến thời điểm này chưa có ghi nhận xảy ra sự cố đáng tiếc cho nhầm trẻ nào.
Theo đó, mỗi cặp mẹ con đều có một bộ vòng riêng.
Trước khi sinh, y tá hộ sinh sẽ điền thông tin đã được đối chiếu với hồ sơ bệnh án và sản phụ lên vòng.
Ngay khi em bé vừa chào đời, người mẹ hoặc người nhà sẽ xác nhận lại mã số trên vòng của em bé trùng khớp với vòng của người mẹ lần nữa.
Chiếc vòng này sẽ được đeo cho đến khi mẹ con sản phụ ra viện.
Mọi thông tin còn được ghi chép lại cẩn thận rõ ràng.
Khi đó, quy trình giao nhận con mới được hoàn thành. Vòng nhận diện đây nó gồm có 3 thông số: họ tên mẹ, năm sinh và mã bệnh nhân trước khi đẻ.
Các thông số này vào đây, điền các thông số của mẹ con vào đây. Thế xong sau đó thì sẽ giới thiệu cho mẹ là chị có cái bộ số này.
Và sau đó thì khi mà đẻ sau đẻ thì là chúng tôi sẽ tách cái bộ số này ra.
Đấy, nó gồm hai phần.
Một phần là về đeo vào chân của em bé và một phần là đeo vào tay của mẹ.
Việc có một quy trình giao nhận con chuẩn tới các địa phương, thiết nghĩ hết sức quan trọng và cần thiết.
Để những vụ việc đáng tiếc như vừa qua hy vọng sẽ không xảy ra thêm nữa.